Năm nay, ngành giáo dục tỉnh Thừa Thiên Huế xin không nhận hoa để chia sẻ mất mát và khó khăn với đồng bào lũ lụt.
Thay cho hoa, các em học sinh ở trường dân tộc nội trú huyện Nam Đông đã viết nên những lời chúc, lời chia sẻ trên những mảnh giấy màu, rồi dán ở sân trường thay cho hàng vạn bông hoa mừng ngày nhà giáo.
Nhiều thầy cô giáo của trường phổ thông cơ sở dân tộc nội trú huyện Nam Đông, Thừa Thiên Huế rất bất ngờ khi thấy các học sinh trong trường đưa nhiều tờ giấy màu dán lên bảng thông báo đặt giữa sân trường.
Sau tò mò là ngạc nhiên và xúc động. Trên những tấm giấy, các em học sinh đã gửi lời chúc mừng đến thầy cô giáo nhân ngày hiến chương 20.
Tháng 11. Trong năm vừa qua là tình hình bệnh Covid-19 diễn biến rất phức tạp.
Cơn bão tình hình lũ lụt là.
Đang kéo đến đồng bào miền Trung nên rất phức tạp, có những nơi là ảnh hưởng lũ lụt và có những các chú bộ đội là đã hy sinh.
Và nên chúng em không tặng hoa cho thầy cô, nên chúng em sẽ viết những bức thư nho nhỏ để gửi thầy cô.
Coi như đó là một món quà chúng em dành tặng cho thầy cô.
Rất là cảm động và khi cái ngày hiến chương nhà giáo là ngày của các thầy cô, chính là ngày của chúng tôi.
Mà các em thể hiện cái tình cảm như thế này thì thật là cảm động, thật là cảm xúc.
Theo các em học sinh.
Tấm bảng thay hoa này là sáng tạo của các bạn trong liên đội.
Mỗi đội viên sẽ gửi gắm tình cảm của mình đến thầy cô giáo lên giấy để liên đội chọn.
Dán lên cây hoa của trường để gửi những lời chúc đến những thầy cô giáo nhân ngày 20 tháng 11.